Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, mưa to kèm theo dông lốc, sét tại các tỉnh Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Thái Nguyên và Trà Vinh đã làm cho 6 người thương vong và gây nhiều thiệt hại tại các địa phương.
Mưa to kèm theo rông lốc, sét ngày mùng 4, mùng 5 tháng 8 đã làm một người chết, một người mất tích đều ở tỉnh Lào Cai. Bốn người bị thương do sét đánh tại Lào Cai và Tuyên Quang.
Mưa lớn làm nhiều nhà bị sập, ngập, hàng trăm nhà bị hư hỏng, tốc mái tại Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Thái Nguyên.
mưa lớn làm nhiều nhà bị sập ngập hàng trăm nhà bị hư hỏng tốc mái tại lào cai tuyên quang yên bái tuyên quang tuyên quang
mưa lớn làm nhiều nhà bị sập ngập hàng trăm nhà bị hư hỏng tốc mái tại lào cai tuyên quang tuyên quang tuyên quang